Ngày 29 tháng 6, bờ sông Cần Thơ đoạn qua khu vực 5, phường An Bình, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Ven chợ nổi Cái Răng tiếp tục bị sạt lở ăn sâu vào bờ.
Trước đó vào ngày 23 tháng 6 thì khu vực này đã bị sạt lở làm một dãy nhà sụp xuống sông.
Và 5 hộ dân thì đã phải di rời khẩn cấp.
Theo người dân, chiều ngày 28 tháng 6 trên địa bàn có trận mưa lớn.
Đến ngày 29 tháng 6, sạt lở tiếp diễn khiến mặt đường nhựa bị sụp xuống sông Cần Thơ gần một nửa.
Và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Tại hiện trường, mặt đường có nơi đã bị sụp xuống hơn 0,5 mét, chạy dài hơn 20 mét.
Ăn sâu vào bờ trên 1 mét.
Ngay trong ngày 29 tháng 6, 7 hộ dân còn sinh sống phía trong đã di rời đi nơi khác.
Khu vực sạt lở này.
Nằm trong dự án kè sông Cần Thơ ứng phó với biến đổi khí hậu.
Dự án đã được triển khai vài năm và bồi thường cho một số hộ dân.
Nhưng đến nay vẫn chưa có ai được bố trí tái định cư. Rất mong là chính quyền, cơ quan chức năng.
Phải tạo điều kiện để cấp nền tái định cư sớm cho dân để mà ổn định cuộc sống. Chứ bây giờ không thể nào mà cứ đi ở thuê nhà mà ở. Từ đầu năm 2020 đến nay, tại Cần Thơ đã xảy ra 22 điểm sạt lở bờ sông.
Tăng 11 điểm so với cùng kỳ năm ngoái.
Điều đặc biệt là sạt lở xảy ra liên tiếp ngay từ đầu mùa mưa thay vì mùa mưa lũ như trước đây.
Theo các nhà khoa học, hiện tượng bất thường này có liên quan đến đợt hạn hán khốc liệt vừa xảy ra ở đồng bằng sông Cửu Long.
Tôi cho rằng là một trong những nguyên nhân là do cái sự hạ thấp mực nước ngầm và cái mực nước ở sông quá lớn trong mùa khô hạn vừa rồi.
Thì nó làm cho đất trong khu vực nó bị co ngót lại rất mạnh mẽ.
Cộng thêm những cái tác động của công trình ở phía trên.
Và sự thay đổi những dòng chảy ở đầu mùa mưa thì làm cho cái đất nó trở nên mất ổn định và cái sạt lở đang gia tăng lên.
Trước những diễn biến trái quy luật, giải pháp mà các địa phương đang triển khai là phải tăng cường kiểm tra bờ sông.
Sớm phát hiện những điểm có nguy cơ sạt lở cao để chủ động phòng ngừa.